Được sự ủy nhiệm của Chủ tịch nước, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức trao huân chương dũng cảm cho lái xe Phan Văn Bắc, 30 tuổi.
Vì có hành động dũng cảm cứu gần 40 người trên xe khách bị mất phanh khi xuống đèo Bảo Lộc.
Tài xế Bắc là người đã dũng cảm, khéo léo lái xe tải dìu chiếc xe bị mất thắng trên đèo Bảo Lộc, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng đến vị trí an toàn.
Vào chiều ngày 6 tháng 9, trên quốc lộ 20, đoạn qua đèo Bảo Lộc, thuộc địa phận huyện Đạ Huoai, chiếc xe mang biển kiểm soát 53N 2824 do lái xe Phan Duy Toàn, 41 tuổi, ngụ ở Long An điều khiển.
Chở gần 40 người từ Đà Lạt về tp Hcm, khi đang đổ đèo bị mất phanh, có nguy cơ lao xuống vực sâu.
Phát hiện sự việc, lái xe Phan Văn Bắc điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 49C 09851 chủ động vừa lái vừa hãm thắng để dìu xe khách đi hết đường đèo và dừng hẳn ở một vị trí bằng phẳng.
Trước đó, lái xe Phan Văn Bắc vinh dự được Chủ tịch nước, Bộ trưởng Giao thông Vận tải gửi thư khen ngợi.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đặc cách tặng thưởng vô lăng vàng đầu tiên năm 2016.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cùng nhiều cơ quan tổ chức đã trao bằng khen, giấy khen và phần thưởng tặng lái xe Phan Văn Bắc.